Sâm Ngọc Linh giờ đây đã trở thành quốc bảo có giá trị cao.
Tại xã miền núi Trà Linh, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Thủ phủ của loài sâm quý này, việc bám rừng, giữ rừng để trồng sâm.
Đã làm thay đổi cuộc sống của người dân nơi đây.
Và những hình ảnh về loại sâm quý này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị. Đây là khu vực trồng sâm của 10 hộ gia đình tại xã Trà Linh với diện tích.